Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy chú ý theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh thời gian này đang dần trở nên căng thẳng.
Với hàng loạt các ổ dịch phức tạp với lượng lớn ca mắc mới mỗi ngày.
Trước tình trạng này, không ít địa phương đã phải thay đổi cấp độ dịch.
Mới đây nhất, trước những diễn biến mới hết sức phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Sóc Trăng quyết định nâng cấp độ dịch tại thành phố Sóc Trăng từ ngày 10 tháng 11.
Theo đó, từ ngày mười tháng 11, điều chỉnh cấp độ dịch của thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Từ cấp 2 nguy cơ trung bình lên cấp 3 nguy cơ cao.
Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng giao lãnh đạo thành phố Sóc Trăng triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tương ứng với cấp độ dịch mới điều chỉnh.
Thống kê đến chiều ngày 7 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng đã ghi nhận tổng số 7.279 ca mắc covid mười chín.
Trong đó, địa phương có số ca mắc cao nhất là huyện Trần Đề với 2.318 ca.
Kế tiếp là thị xã Vĩnh Châu 1.127 ca.
Đến nay đã điều trị khỏi 4 493 ca, có 55 trường hợp tử vong, hiện đang cách ly điều trị 2 731 ca.
Về độ phủ vaccine phòng covid mười chín.
Sóc Trăng đã tiêm hơn 900 liều, trong đó có người đã tiêm mũi 1 đạt trên 87% và tiêm đủ hai mũi đạt trên 17.
Trẻ dưới 18 tuổi được tiêm một mũi hơn 25 em.
Hiện tỉnh này đang triển khai đợt tiêm vaccine thứ 8 cho người dân trong tỉnh.
Tại buổi làm việc với các địa phương trên địa bàn tỉnh trong chiều ngày 7 tháng 11.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch UBND tỉnh, chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Sóc Trăng.
Yêu cầu các địa phương cố gắng kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường các chốt kiểm soát để ngăn chặn các nguồn lây từ bên ngoài.
Cạnh đó, tiếp tục thực hiện test nhanh tại các khu vực nguy cơ cao để sàng lọc cộng đồng và các trường hợp từ ngoài tỉnh vào địa bàn.
Chủ tịch ubnd tỉnh cũng đề nghị thực hiện test nhanh 3 ngày một lần tại các đơn vị cơ quan.
Ngành y tế hướng dẫn, tập huấn cho các cơ quan tự test nhanh, sàng lọc.
Trước đó không lâu, vào cuối tháng 10.
Cụ thể là vào tối ngày 31 tháng 10.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch bệnh covid mười chín của tỉnh Sóc Trăng.
Đã ban hành thông báo hỏa tốc chuyển cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Sóc Trăng sẽ chuyển cấp độ dịch từ cấp độ 1 nguy cơ thấp.
Sang cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Thời gian áp dụng từ 12 h ngày 2 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch ubnd tỉnh này cũng đã ra quyết định phân loại cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể hai huyện Cù Lao Dung và Thạnh Trị có dịch cấp độ 1.
Nguy cơ thấp. Huyện Trần Đề có dịch cấp độ 3, nguy cơ cao.
Còn lại 8 địa phương còn lại có dịch ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Đối với đơn vị cấp xã, Sóc Trăng có 79 địa phương có dịch cấp độ 1.
Mươi địa phương cấp độ 2 và mười địa phương cấp độ 3.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Sóc Trăng.
Cho biết thời gian qua, các ngành, các địa phương đã cố gắng thực hiện quyết liệt.
Nhiều giải pháp để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 và đạt được một số kết quả.
Tích cực. Tuy nhiên, từ khi tỉnh triển khai quy định tạm thời các biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các hoạt động sản xuất, kinh doanh và sinh hoạt của người dân.
Thì tình hình diễn biến khá phức tạp, số ca mắc đã tăng lên.
Thống kê trong ngày 31 tháng 10, Sóc Trăng ghi nhận 193 ca mắc covid mười chín mới.
Nâng tổng số ca mắc trong toàn tỉnh lên 5.577
Đến nay tỉnh này đã điều trị khỏi 3.956 ca.
Có 49 trường hợp tử vong, hiện đang cách ly điều trị 1.932 ca.
Như vậy, chỉ trong vòng một tuần, tỉnh Sóc Trăng đã ghi nhận thêm 1.702 ca mắc mới.
Với hai lần ra quyết định nâng mức độ dịch trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh Sóc Trăng với hàng loạt những ca mắc mới.
Thì thời gian này dịch bệnh tại tỉnh Bạc Liêu cũng nóng hơn bao giờ hết với những ổ dịch phức tạp.
Theo thống kê mới nhất, Bạc Liêu đã vượt mốc 5.000 ca mắc COVID-19.
Trong đó nhiều công ty thủy sản ở thị xã Giá Rai xuất hiện những ổ dịch phức tạp.
Cụ thể, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Khi phát hiện thêm nhiều ca mắc covid mười chín ngoài cộng đồng liên quan đến hàng loạt công ty thủy sản.
Theo đó, ngày 7 tháng 11, toàn tỉnh ghi nhận thêm 297 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tăng 32 ca so với ngày sáu tháng mười một.
Trong đó có đến 106 trường hợp được phát hiện ngoài cộng đồng.
Ca ghi nhận tại các khu cách ly tập trung.
Ca ghi nhận tại các khu vực phong tỏa.
Và 6 ca là người dân tự phát về quê từ vùng có dịch.
Đáng lưu ý, trong 106 ca mắc ngoài cộng đồng thì có 43 ca qua truy vết.
Lấy mẫu sàng lọc liên quan nhiều ổ dịch xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên chế biến thủy sản Châu Bá Thảo.
Công ty chế biến thủy sản Láng Trâm, Công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Nigiko.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Branbo.
Những công ty này đều nằm trên địa bàn thị xã Giá Rai.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Những ngày qua, Bạc Liêu đã huy động lực lượng đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tính đến ngày bảy tháng mười một, toàn tỉnh có 532.871 người được tiêm mũi 1, đạt tỷ lệ bảy mươi chín.

Đạt 23,28%.
Đến thời điểm này, Bạc Liêu đã vượt mốc 5.000 ca mắc covid mười chín.
Trước làn sóng dịch thứ tư, tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 52 F là các công dân của Việt Nam.
Về từ nước ngoài cách ly tại Bạc Liêu, không ghi nhận F trong cộng đồng.
Sau làn sóng dịch bệnh lần thứ tư bùng phát, ngày 28 tháng 5, Bạc Liêu ghi nhận F đầu tiên.
Trong cộng đồng là một giáo viên bị lây nhiễm từ ổ dịch điểm nhóm hội thánh.
Truyền giáo Phục Hưng ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ thời điểm này.
Đến trước ngày 23 tháng 8, toàn tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 93 F trong cộng đồng.
Trong đó chủ yếu là người về từ các tỉnh đang có dịch.
Hầu hết đã được cách ly ngay sau khi về đến tỉnh.
Tuy nhiên, từ ngày 23 tháng 8 đến nay, số ca mắc mới ở Bạc Liêu đã tăng lên.
Và đến nay lũy kế số ca mắc là 5.260 ca, trong đó đã điều trị hồi phục 1.460 ca.
Đang theo dõi điều trị 3 760 ca và số ca tử vong là 40 ca.
Theo đánh giá của ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch bệnh của tỉnh Bạc Liêu, dịch đang diễn biến phức tạp.
Nguy cơ bùng phát trở lại và mới đây tỉnh này đã phân loại lại cấp độ dịch.
Với cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Riêng tại Bạc Liêu, địa phương này được đánh giá là nguy cơ rất cao.
Bùng phát dịch trên diện rộng nếu không có các phương án đánh chặn.
Theo khuyến cáo của đội ngũ chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
Hiện Bạc Liêu đã kích hoạt thêm các bệnh viện, điểm điều trị f.
Với tổng năng lực điều trị của tỉnh có khả năng đảm trách 6.670 ca.
Và đã hình thành 72 trạm y tế lưu động theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Để đảm trách việc hỗ trợ điều trị.
Bạc Liêu hiện vận hành trạm chiết nạp oxy để phục vụ công tác điều trị covid mười chín.
Và tập trung tối đa nguồn nhân lực.
Trang thiết bị phục vụ công tác thu dung, phân loại và điều trị bệnh nhân.
Kính thưa quý vị khán giả.
Thời gian này, nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay trở lại ổn định.
Với trạng thái mới, phục hồi kinh tế sản xuất.
Tuy nhiên, với những số liệu trên ta có thể thấy tình hình dịch bệnh.
Vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Khi số ca lây nhiễm cộng đồng đang ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng, đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đừng quên cập nhật thông tin về dịch bệnh trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.